Được sự đồng ý của chính phủ Việt Nam, đoàn tàu Hải quân Hoa Kỳ gồm tàu sân bay USS Theodore Roosevelt.
Tàu tuần dương USS Bunker Hill đã cập cảng Tiên Sa Đà Nẵng vào chiều ngày hôm nay, bắt đầu chuyến thăm Việt Nam.
Đây là một trong những hoạt động kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ được lãnh đạo hai nước nhất trí.
Theo đó, trong thời gian thăm thành phố, Tư lệnh Hạm đội Thái Bình Dương Hoa Kỳ cùng nhóm chỉ huy.
Đoàn tàu Hải quân Hoa Kỳ sẽ đến chào xã giao Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Hải quân Việt Nam.
Các nhóm sĩ quan và thủy thủ đoàn sẽ tham gia một số hoạt động cộng đồng tại Đà Nẵng như biểu diễn văn nghệ.
Giao lưu thể thao, giao lưu tiếng Anh, trao đổi chuyên môn về hỗ trợ ứng phó thảm họa.
Đặc biệt là công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19, kỹ năng phòng cháy chữa cháy, v.v.
Chuyến thăm Đà Nẵng của đoàn tàu Hải quân Hoa Kỳ góp phần thiết thực kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển phù hợp với khuôn khổ quan hệ đối tác toàn diện.
Đồng thời, sự kiện này cũng góp phần khẳng định năng lực đảm bảo hậu cần kỹ thuật y tế của Việt Nam.
Trong việc đón tiếp tàu hải quân nước ngoài đến thăm.
Qua đó nâng cao vị thế vai trò của Việt Nam ở khu vực và quốc tế, góp phần quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Park No Wan, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hàn Quốc tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài đại sứ bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, kể từ ngày hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao tới nay.
Quan hệ hợp tác giữa hai nước đã đạt được những bước tiến mạnh mẽ dựa trên sự tin cậy, hiểu biết lẫn nhau.
Phát huy lợi ích tương đồng, nâng cao hiệu quả hợp tác, nỗ lực hướng tới tương lai của chính phủ và nhân dân hai nước Việt Nam Hàn Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc.
Đang phát triển rất tốt đẹp và đi vào thực chất, đạt nhiều kết quả tích cực.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai bên sẽ cùng phối hợp để làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc, đề nghị ngài đại sứ trên cương vị của mình tiếp tục làm cầu nối.
Giúp Bộ Công an Việt Nam nghiên cứu khả năng hợp tác và thúc đẩy các dự án hợp tác với các cơ quan hữu quan của Hàn Quốc.
Trong các lĩnh vực đào tạo, nâng cao năng lực cán bộ, tăng cường trao đổi các thông tin, nhu cầu hợp tác giữa hai bên.
Liên quan tới tình hình dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang diễn biến phức tạp và lan rộng tới nhiều quốc gia.
Trong đó có Hàn Quốc, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ hy vọng chính phủ Hàn Quốc sẽ sớm có những biện pháp hiệu quả.
Để có thể giảm tải và đẩy lùi dịch bệnh đang lây lan tại Hàn Quốc trong thời gian sớm nhất.
Bộ Công an Việt Nam cam kết sẽ làm hết sức mình để duy trì tình hình an ninh trật tự.
Ổn định cho cuộc sống sinh hoạt của các kiều dân Hàn Quốc đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Qua đó, củng cố quan hệ tin cậy, tăng cường tình hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam Hàn Quốc.
Và quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan của Hàn Quốc.
Góp phần quan trọng vào công cuộc bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Park No Wan khẳng định.
Trên cương vị công tác mới sẽ thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan hữu quan của Hàn Quốc, coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin.
Và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước theo hướng ngày càng hiệu quả.
Thiết thực hơn trên các lĩnh vực, đáp ứng nhu cầu phát triển và mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành,
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm, làm việc tại Công an tỉnh Bắc Kạn.
Từ đầu năm 2020 đến nay, Công an tỉnh Bắc Kạn đã quán triệt triển khai thực hiện.
Nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Công an về công tác bảo vệ an ninh chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Tình hình an ninh chính trị trên địa bàn tỉnh được đảm bảo ổn định.
Những vấn đề phát sinh liên quan đến an ninh chính trị đều được phát hiện và giải quyết kịp thời tại cơ sở.
Không để xảy ra đột xuất, bất ngờ.
Hoạt động tội phạm vi phạm pháp luật về tệ nạn xã hội được kiềm chế.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông có nhiều chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông giảm cả 3 tiêu chí.
Đặc biệt, thời gian qua, lực lượng công an tỉnh đã tham gia tích cực vào công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn chưa có trường hợp nào nhiễm COVID-19.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao kết quả.
Mà Công an tỉnh Bắc Kạn đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Công an tỉnh Bắc Kạn cần tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình.
Tham mưu kịp thời với cấp ủy, chính quyền địa phương trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đẩy mạnh công tác nghiệp vụ, làm tốt công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, thực hiện quyết liệt chủ trương bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 100% số xã trên địa bàn tỉnh.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Bắc Kạn triển khai sớm các kế hoạch.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trồng cây lưu niệm trong khuôn viên Công an tỉnh Bắc Kạn.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Bắc Kạn.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm, tặng quà một số xã và các điểm trường khó khăn.
Thuộc huyện Bạch Thông, huyện Nari và huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cùng đoàn công tác đã đến thăm, tặng các phần quà là những chiếc chăn ấm.
Cho hàng chục hộ dân có hoàn cảnh khó khăn thuộc xã Cao Sơn, xã Vũ Muộn, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Đây là hoạt động ý nghĩa, thể hiện sự quan tâm của Bộ Công an.
Tới các đối tượng chính sách, người nghèo tại tỉnh Bắc Kạn.
Tại đây, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã thăm hỏi, động viên đoàn y bác sĩ đến từ Bệnh viện 198 Bộ Công an.
Đang tổ chức khám bệnh và phát thuốc miễn phí cho hàng trăm người dân tại hai xã.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà.
Tại điểm trường Bản Lài thuộc huyện Nari và điểm trường Bản Lù thuộc huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Tại các điểm trường, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã ân cần thăm hỏi và tặng các phần quà.
Cho các cháu học sinh có hoàn cảnh khó khăn nhằm động viên các em học sinh nghèo vùng cao.
Cố gắng, nỗ lực vươn lên, chăm ngoan, học giỏi.
Hôm nay tại Hà Nội, Đảng bộ Công an Cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an tiến hành đại hội đại biểu lần thứ nhất nhiệm kỳ 2020-2025. Trong nhiệm kỳ.
2018-2020, Đảng ủy Công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đã chủ động làm tốt công tác tham mưu cho Đảng ủy, lãnh đạo cục trong công tác phòng ngừa, xử lý vi phạm.
Pháp luật về xuất nhập cảnh, đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Lãnh đạo thực hiện hiệu quả nhiệm vụ chính trị và các nhiệm vụ thường xuyên đột xuất trong công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng và kiểm tra giám sát trong Đảng. Đại hội đã đề ra phương hướng, nhiệm vụ, giải pháp.
nhiệm kỳ 2020-2025 với 5 chỉ tiêu phấn đấu.
Phát biểu tại đại hội, lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh đánh giá cao những kết quả nổi bật.
đảng bộ công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế nội bài đạt được trong nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và đề nghị đại hội đề ra phương hướng nhiệm vụ với nội dung biện pháp thực hiện phù hợp.
Tích cực đổi mới, tiếp tục nắm vững chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, nhất là pháp luật về xuất nhập cảnh, quán triệt thực.

phát biểu tại đại hội lãnh đạo cục quản lý xuất nhập cảnh đánh giá cao những kết quả nổi bật
Và đây cũng là một điểm mới, điểm nhấn quan trọng trong năm 2020 và những năm tiếp theo.
Khi chúng ta triển khai các đề án, dự án về khoa học công nghệ.
Đại hội đã bầu ra 15 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ Công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Chiều nay tại Hà Nội, Đảng bộ cơ sở Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu chính trị.
kinh tế, văn hóa xã hội, khoa học kỹ thuật, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tổ chức đại hội đại biểu lần thứ 6, nhiệm kỳ 2020-2025.
Đây cũng là đại hội điểm.
Để rút kinh nghiệm chung trong toàn Đảng bộ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Báo cáo kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ 2015-2020 cho thấy.
Ban chấp hành Đảng bộ cơ sở Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu chính trị.
Kinh tế văn hóa xã hội, khoa học kỹ thuật đã lãnh đạo đơn vị thực hiện thắng lợi.
Những nội dung nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ nhiệm kỳ 5 đã đề ra.
Và các nhiệm vụ đột xuất được giao.
Trong 5 năm đã bảo vệ tuyệt đối an toàn 608 hội nghị.
Hai đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước, khách quốc tế.
Trong đó đã chủ động nắm tình hình, thường xuyên nghiên cứu chỉnh sửa.
Bổ sung vào các phương án bảo vệ mục tiêu phù hợp với tình hình thực tế.
Chú trọng làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ an tâm công tác.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Sau khi kiểm điểm đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết nhiệm kỳ 2015-2020.
Và đề ra phương hướng nhiệm vụ nhiệm kỳ 2020 2025.
Đại hội đã tiến hành bầu Ban Chấp hành Đảng bộ cơ sở nhiệm kỳ.
Bầu đoàn đại biểu dự Đại hội đại biểu Đảng bộ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động lần thứ 9.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Tổ chức hội thảo khoa học ứng dụng hệ thống cảnh báo cháy nhanh.
Và số hóa cơ sở dữ liệu trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Với sự tham gia của các nhà khoa học đầu ngành, công an các đơn vị địa phương.
Hội thảo nhằm tìm ra giải pháp tối ưu để ứng dụng và triển khai hệ thống cảnh báo cháy nhanh.
Tại các khu vực trọng điểm để xử lý nhanh, kịp thời sự cố cháy nổ xảy ra.
Phát biểu tại hội thảo, lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ nhấn mạnh.
phát hiện cháy muộn là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng
Về người và tài sản trong các vụ cháy lớn xảy ra thời gian qua.
Do đó cần tăng cường đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, xây dựng mô hình tổng thể hệ thống quản lý điều hành giám sát.
Thông tin chỉ huy cảnh báo cháy sớm trên phạm vi cả nước 24 trên 24 giờ.
Kết nối thông tin báo cháy từ hệ thống báo cháy tự động của các cơ sở.
Đến trung tâm thông tin chỉ huy của các cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy các cấp.
Nhằm kịp thời triển khai lực lượng, phương tiện đến xử lý đám cháy một cách nhanh nhất.
Tại hội thảo, các nhà khoa học, công an các đơn vị địa phương đã làm rõ cơ sở pháp lý.
Nội dung biện pháp, quy trình triển khai ứng dụng hệ thống cảnh báo cháy nhanh.
Và số hóa cơ sở dữ liệu phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đánh giá thực trạng về việc triển khai ứng dụng hệ thống cảnh báo cháy nhanh.
Trong thời gian qua ở một số địa phương, những ưu điểm và hạn chế cũng như đề xuất.
Giải pháp triển khai thực hiện trong thời gian tới. Đề xuất tiêu chí xây dựng cơ sở dữ liệu.
Quản lý tập trung các điểm cháy nổ trọng điểm, làm cơ sở để phát triển các hệ thống cốt lõi.
Phục vụ công tác nghiệp vụ của lực lượng.
Ngày 2 đến ngày 4 tháng 3, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 43, đồng chí Trần Cẩm Tú.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng.
Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng đã vi phạm quy chế làm việc, buông lỏng lãnh đạo.
Chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm trong công tác cán bộ.
Trong quản lý, giáo dục cán bộ, đảng viên và trong thực hiện nhiệm vụ chuyên môn, để một số cán bộ.
Đảng viên suy thoái về đạo đức, lối sống, vi phạm pháp luật, nhận hối lộ trong quá trình thanh tra.
Tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Đồng chí Phạm Gia Yên, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chánh thanh tra.
Và đồng chí Nguyễn Ngọc Tuấn, Bí thư Đảng ủy, Chánh thanh tra.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng.
Đồng chí Vũ Trí Cương, Đảng ủy viên, Bí thư chi bộ, trưởng phòng phòng chống tham nhũng.
Và đồng chí Bùi Anh Tuấn, Bí thư chi bộ, trưởng phòng giám sát, kiểm tra và xử lý sau thanh tra.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu khi đơn vị có cán bộ đảng viên vi phạm pháp luật.
Và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Các đồng chí Nguyễn Thị Kim Anh, Phó Bí thư Chi bộ Phòng phòng chống tham nhũng.
Đặng Hải Anh, cán bộ phòng thanh tra xây dựng 2, Nguyễn Thị Kim Liên, cán bộ phòng thanh tra xây dựng 3.
Đã vi phạm rất nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quá trình thanh tra tại huyện Vĩnh Tường.
Vi phạm của Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng nhiệm kỳ 2015-2020 và các đồng chí nêu trên.
Đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, của Bộ Xây dựng và ngành thanh tra.
Gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và một số tổ chức cá nhân liên quan đến các vi phạm.
Đã được kết luận tại kỳ họp 42 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý tổ chức kỷ luật Đảng và đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2010-2015, đồng chí Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy và đồng chí Lê Hoàng Quân.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị.
Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2001.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khiển trách đối với đồng chí Nguyễn Thị Hồng.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Vi phạm của đồng chí Nguyễn Văn Đua, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy và đồng chí Vũ Việt Hùng.
Nguyên thành ủy viên, nguyên ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Đến mức phải kỷ luật bằng hình thức khiển trách, song đã hết thời hiệu xử lý kỷ luật theo quy định của Đảng.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum và một số cá nhân liên quan.
Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra một số vi phạm, khuyết điểm trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Đồng chí Đại tá A Miên, Bí thư Đảng ủy, Chính ủy chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Đồng chí Đại tá Phạm Ngọc Phú, Phó Bí thư Đảng ủy, Chỉ huy trưởng cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với đồng chí A Miên và đồng chí Phạm Ngọc Phú.
Đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kon Tum thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum nhiệm kỳ.
Bốn, cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng hai trường hợp và quyết định một số nội dung.